Quan điểm luận tội đối với thân chủ của mình theo hướng chuyển từ tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.

Tội danh cho bị cáo Thành. Đối với bị cáo Lê Thị Bích Thủy, cựu giám đốc công ty TNT, luật sư đồng tình với quan điểm của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân về nhận định hành vi của bị cáo Thủy là đồng phạm giúp sức với vai trò không đáng kể. Luật sư đề nghị hội đồng xét xử áp dụng mức hình phạt án treo cho bà Thủy. Liên quan đến việc khai thác than trái phép, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố, lệnh bắt tạm giam đối với một số lãnh đạo, cán bộ tại Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thái Nguyên cùng một số bị can khác về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Thanh Tuấn, giám đốc, và Nguyễn Thế Giang, phó giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thái Nguyên, Nguyễn Ngô Quyết, bí thư huyện ủy Phú Bình, nguyên giám đốc Sở Công Thương cùng ba người khác là.
cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đã ra các quyết định khởi tố bị can lệnh bắt tạm giam đốc và nguyễn thế giang phó giám đốc và nguyễn thế giang phó giám đốc và nguyễn thế giang phó giám đốc và nguyễn thế giang

Hành 4 mũi tấn công tại các địa điểm khác nhau thuộc thành phố Hà Nội, lực lượng công an bắt giữ triệu tập 12 đối tượng.
Thu giữ 5 bộ máy tính, 20 điện thoại di động và phong tỏa 22 tài khoản ngân hàng có liên quan.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thời gian vừa qua, tình trạng tội phạm lợi dụng không gian mạng, nhất là các trang mạng xã hội như Facebook hay Zalo.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản vẫn tiếp tục xảy ra tại nhiều phương thức, nhiều địa phương với nhiều thủ đoạn quen thuộc.
Nhưng vẫn bị sập bẫy, mất đi số tiền lớn. Ngày 21.
Tháng 8 năm 2022, một người đàn ông ở phường Thanh Bình, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Thông qua mạng xã hội Facebook và Zalo có đặt mua hai chiếc đồng hồ với giá 58 triệu đồng.
Sau khi chuyển tiền cho bên bán một thời gian, vẫn không nhận được đồng hồ như giao hẹn.
Các tài khoản bán đồng hồ cho anh này cũng đã xóa bài hoặc không liên lạc được.
Nạn nhân đã đến cơ quan công an để trình báo sự việc.
Qua Facebook thì tôi thấy.
Có một bài đăng bán đồng hồ cổ của anh tên là Văn Long.
Có bán đồng hồ cổ Omega.
Thì tôi có liên hệ và hỏi trao đổi, hai bên đã thỏa thuận với giá là 58 triệu.
Và tôi đã đồng ý và chuyển khoản.
Thì sau một thời gian là 9 đến 10 ngày khi mà đã giao dịch.
Thì tôi chờ nhưng mà không thấy tên Long gửi hàng cho mình.
Mình mới nhắn tin để hỏi cái lý do.
Chưa nhận được hàng.
Nhưng khi mình nhắn tin thì.
Tin nhắn thì không gửi được.
Gọi điện thoại cũng không liên lạc được.
Lực lượng công an đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Đến ngày 15 tháng 12 năm 2022.
Lực lượng công an đã xác minh làm rõ, bắt giữ đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người đàn ông trên.
Là Ngô Thanh Việt sinh năm một nghìn chín.
Ở phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Quá trình điều tra làm rõ đối tượng gặp rất nhiều khó khăn.
Trong đó khó khăn lớn nhất là công tác điều tra truy xét.
Để lần ra dấu vết tội phạm khi mọi hoạt động liên lạc đều thực hiện theo hình thức trực tuyến.
Đối tượng sử dụng nhiều sim giác, tài khoản ngân hàng không chính chủ để liên lạc.
Nhận tiền sau khi chiếm đoạt được tài sản.
Bị hại đã che giấu rất kỹ tung tích bằng cách cắt đứt liên lạc.
Khóa tài khoản mạng xã hội, chuyển tiền qua nhiều tài khoản để sử dụng.
Tại cơ quan điều tra, trước những chứng cứ không thể chối cãi.
Ngô Thanh Việt đã phải khai nhận hành vi phạm tội.
Quá trình điều tra còn xác định với thủ đoạn dùng Facebook, Zalo để bán đồng hồ đắt tiền.
Ngô Thanh Việt còn thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hơn 23 người khác trên địa bàn cả nước.
Chiếm đoạt số tiền gần 2 tỷ đồng.
Tôi đã lên mấy trang web mua bán đồng hồ bên nước ngoài, tôi tải mấy cái hình ảnh mà đồng hồ bên nước ngoài về.
Rồi tôi sẽ đầu tháng 8 tôi đăng lên mạng, lên trang đồng hồ cổ.

Đối tượng phạm tội đã bị bắt giữ và sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Tuy nhiên, để tích cực chủ động phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhất là lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua các trang mạng xã hội.
Thì mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Khi phát hiện nghi ngờ có hành vi lừa đảo trên mạng.
Người dân cần liên hệ ngay với chính quyền hoặc cơ quan công an nơi gần nhất để được tiếp nhận giải quyết.
Không vội tin để giao tiền, tài sản cho đối tượng, tránh sơ hở trở thành nạn nhân của tội phạm lừa đảo.
Sẽ thanh tra đột xuất những đại lý kinh doanh có dấu hiệu bán hàng hai giá.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn kinh tế.
Tuần qua, một số ngân hàng đã chính thức niêm yết bảng lãi suất huy động mới.
Với mức giảm khoảng 1% một năm tùy từng kỳ hạn.
Mới đây, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước đã có văn bản yêu cầu các tổ chức tín dụng.
Và có biện pháp xử lý đối với các tổ chức tín dụng này.
Trước thông tin dư luận cho rằng có tình trạng đại lý bán xe máy, ô tô.
Đã không ghi giá trị thực bán trên hóa đơn.
Tổng cục Thuế vừa chỉ đạo cơ quan thuế các cấp tăng cường thanh tra, kiểm tra, quản lý hóa đơn.
Nhằm kiểm soát, tránh tình trạng bán hàng không xuất hóa đơn.
Hoặc xuất hóa đơn thấp hơn giá bán thực tế.
Nếu phát hiện hành vi trốn thuế có dấu hiệu tội phạm.
Các cục thuế được yêu cầu chủ động phối hợp, chuyển hồ sơ sang cơ quan công an đề nghị điều tra.
Sân bay Tân Sơn Nhất dự kiến giảm bớt thủ tục kiểm tra giấy tờ tùy thân của hành khách.
Tại cửa lên máy bay để giảm un tắc dịp cao điểm Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán sắp tới.
Tuy nhiên, Cục Hàng không Việt Nam không đồng ý.
Cục Hàng không yêu cầu Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam và các hãng hàng không.
Nghiêm túc thực hiện quy định về đồng bộ hành khách và hành lý.
Kiểm tra, giám sát an ninh đối với hành khách và hành lý xách tay xuất phát đúng theo quy định hiện hành.
Theo thống kê năm 2022, tiếp tục xảy ra một số vụ việc hành khách đi nhầm tàu bay.
Do chủ quan của nhân viên hàng không tại quầy boarding gate.
Thưa quý vị, việc nhanh chóng mở cửa du lịch ngay khi khống chế được dịch Covid-19.
Đã từng bước thúc đẩy phục hồi thị trường du lịch đầy tiềm năng của Việt Nam.
Và thủ đô Hà Nội cũng đã nhanh chóng thực hiện nhiều chương trình.
Kích cầu du lịch đã liên tục nhận được sự xếp hạng đánh giá cao của nhiều tổ chức du lịch và truyền thông nước ngoài.
Điều này đã tạo được sức hút rất lớn đối với du khách, đặc biệt là khách quốc tế.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Du khách người Anh này đang tham gia trải nghiệm làm món ăn truyền thống dịp Tết cùng người địa phương.
Với anh, đây là một trải nghiệm thú vị.
Hà Nội là thành phố đầu tiên mà anh chọn làm nơi lưu trú khi đến với Việt Nam bởi những nét văn hóa đa dạng tại nơi đây.
Trải nghiệm đi chợ địa phương, mua rau và thực phẩm, rồi tự mình chế biến ra được những món ăn kỳ diệu này thật thú vị.
Phải nói rằng hương liệu và nguyên liệu của những món ăn này rất phong phú, như là một sự kết hợp hài hòa vậy.
Ngồi ăn ở đây hôm nay không chỉ khiến tôi no bụng mà còn thư thái đầu óc để bắt đầu bắt tay vào công việc mới của mình.
Cũng giống như anh Gabriel.
Nhiều du khách đã chọn Hà Nội làm điểm đến của mình cho chuyến tham quan Việt Nam.
Trong 3 tháng cuối năm, lượng khách quốc tế đến Hà Nội tăng mạnh, ước tính đạt 750.000 lượt.
Khi đến với Hà Nội, đa phần du khách sẽ trải nghiệm những tour khám phá thành phố trong ngày, thăm các điểm đến nổi bật của thủ đô.
Bên cạnh đó, khách du lịch cũng hào hứng với những tour khám phá ẩm thực truyền thống, nhất là trải nghiệm vào dịp cuối năm và Tết Nguyên đán.
Tôi đã ở Hà Nội được 2 tuần, con người ở đây rất thân thiện.
Tôi đã được thưởng thức nhiều món ăn ngon.
Với mục tiêu xúc tiến, thu hút khách du lịch, tăng thời gian lưu trú và chi tiêu của du khách vào dịp cuối năm và Tết Nguyên đán.
Thành phố Hà Nội đã triển khai tổ chức thí điểm phát triển kinh tế ban đêm trên địa bàn quận Hoàn Kiếm, quận Tây Hồ và quận Ba Đình.
Ngoài ra, xây dựng nhiều tour văn hóa, lịch sử cũng như tour trải nghiệm mới.
Trước đây khi khu phố chưa đưa vào hoạt động thì đây cũng là một cái địa điểm yêu thích của những người nước ngoài.
Đến với.
Thưởng thức cái món phở cuốn rất là đặc trưng của phường Trúc Bạch.
Và chúng tôi hy vọng là sau khi cái khu phố đưa vào hoạt động thì đây cũng sẽ là thêm một cái điểm du lịch của thủ đô Hà Nội.
Để thu hút khách nước ngoài cũng như là phục vụ tốt hơn những cái du khách mà hiện nay đang sinh sống trên địa bàn phường.
Thời gian tới thì trong đầu năm 2023 này thì có các cái dịp lễ Tết dương lịch, lễ Tết âm lịch.
Chúng tôi hy vọng rằng với các cái chuẩn bị chu đáo của du lịch thủ đô.
Các hoạt động để đón khách du lịch, đặc biệt là cả khách quốc tế thì chúng tôi kỳ vọng.
Cái lượng khách quốc tế đến khoảng hơn 300.000 lượt và trong đó thì sẽ có khoảng 2/3 số đó sẽ lưu trú tại Hà Nội. Với 1,27.
Bảy triệu lượt khách quốc tế trong 11 tháng của năm 2022, đạt chỉ tiêu đề ra của cả năm 2022.
Hiện tại, để tiếp tục thu hút khách vào dịp Tết Nguyên đán, ngành du lịch Hà Nội khuyến khích doanh nghiệp địa phương.
Phát triển các sản phẩm du lịch mới, độc đáo như du lịch văn hóa, du lịch trải nghiệm, du lịch thể thao, du lịch MICE.
Tập trung phát triển sản phẩm theo từng vùng và thế mạnh.